Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của mùa hè năm 2024, Hà Nội ban hành kế hoạch chi tiết về đảm bảo cung cấp nước sạch mùa hè năm nay.
Với yêu cầu không được xảy ra mất nước kéo dài, xử lý sự cố đường ống nước sông Đà không quá 10 tiếng.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch bảo đảm cung cấp nước sạch mùa hè năm 2024.
Kế hoạch nêu rõ, theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, tình trạng nắng nóng mùa hè năm 2024 rất phức tạp.
Nhiệt độ phổ biến cao hơn cùng kỳ các năm từ 1 đến 1,5 độ C.
Dự kiến nhu cầu sử dụng nước trung bình của năm 2024 tăng khoảng 3,6% so với năm 2023.
Mùa hè tăng khoảng trên 6,5% so với trung bình năm 2023.
Không để xảy ra mất nước sạch kéo dài.
Thời gian cao điểm nắng nóng mùa hè, nhu cầu sử dụng nước tăng cao so với nhu cầu trung bình khoảng 5 đến.
Gây ra tình trạng thiếu nước cục bộ tại những khu vực cuối nguồn, cốt địa hình cao, khu vực chỉ có một nguồn cấp.
Ubnd tp yêu cầu đảm bảo duy trì sản xuất, vận hành tối đa công suất các nhà máy nước, các trạm cấp nước.
Đáp ứng với khả năng cao nhất về nhu cầu sử dụng nước của 100% hộ dân khu vực nội thành và một số khu vực của các huyện.
Thanh Trì, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh, Thạch Thất, Quốc Oai, Hoài Đức, Đan Phượng, Ba Vì, Phú Xuyên, Phúc Thọ.
Đã đầu tư hệ thống cấp nước tập trung của thành phố.
Về nguồn cấp, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu đảm bảo duy trì sản xuất, phối hợp điều tiết nguồn cấp trên toàn hệ thống.
Đảm bảo ổn định, lắp đặt trạm bơm cục bộ khi áp lực yếu, triển khai các giải pháp cấp nước cục bộ bằng xe téc.
Ubnd tp yêu cầu các công ty cấp nước bố trí đủ xe téc phục vụ nhân dân trong trường hợp có sự cố mất nước.
Xử lý sự cố đường ống nước sông Đà không quá 10 tiếng.
Khi có sự cố vỡ ống hoặc giảm áp lực, thiếu nguồn nước từ nhà máy sông Đà.
Ubnd tp yêu cầu công ty cổ phần đầu tư nước sạch sông Đà duy trì vận hành tối ưu nhà máy nước sông Đà và van điều tiết.
Đảm bảo tuyến ống truyền dẫn số 1, tuyến số 2, chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ vật tư, vật liệu, ống dự phòng, phương tiện, thiết bị và nhân lực thi công thực hiện sửa chữa.
Khắc phục sự cố vỡ ống để cung cấp nước cho nhân dân nhanh nhất. Thời gian sửa chữa khắc phục không kéo dài quá 10 giờ cho một điểm vỡ.
Chuyển sang thông tin thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Thưa quý vị, theo nghiên cứu mới vừa được Viện Nghiên cứu Tác động của Biến đổi Khí hậu Potsdam công bố, ước tính đến năm 2050,
Biến đổi khí hậu sẽ gây tổn thất 38.000 tỷ đô la Mỹ một năm cho các nền kinh tế.
Trong khi đó, thảm họa đang ngày càng cận kề khi thế giới chỉ còn 2 năm để hành động nhằm ngăn chặn tình trạng biến đổi khí hậu trở nên tồi tệ hơn.
Nghiên cứu của PIK ước tính đến năm 2050, biến đổi khí hậu sẽ gây thiệt hại tương đương 17% tổng sản phẩm quốc nội GDP của thế giới.
Và mức tổn thất ước tính lên tới 38.000 tỷ đô la Mỹ một năm vào năm 2050.
Người dân trên thế giới nghèo hơn vì biến đổi khí hậu, các nền kinh tế đều sẽ chịu tổn hại do biến đổi khí hậu.
Nhưng nạn nhân lớn nhất là các nước nghèo, nước đang phát triển.
PIK chỉ ra rằng nếu so với mức thiệt hại như ước tính nêu trên thì chi phí cho ngăn chặn biến đổi khí hậu vẫn là mức giá rẻ hơn rất nhiều.
Ước tính để giới hạn mức độ ấm lên toàn cầu ở 2 độ C vào năm 2050 so với thời kỳ trước cách mạng công nghiệp.
Các quốc gia trên thế giới cần chi ra khoảng 6.000 tỷ đô la Mỹ, chưa bằng 1 phần 6 tổn thất kinh tế nếu để nhiệt độ trái đất ấm lên, vượt mức 2 độ C.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra hiện nay là chính phủ các nước đang siết hầu bao trong việc chi tiêu cho các biện pháp giới hạn.
Lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính, cũng như các biện pháp thích ứng với biến đổi khí hậu.
Chẳng hạn tại châu Âu, Tổ chức Bàn tròn Công nghiệp châu Âu ERT cho biết, lục địa già cần đầu tư 800 tỷ euro để đáp ứng các mục tiêu về khí hậu năm 2030.
Và cần tổng cộng 2.500 tỷ euro để hoàn thành quá trình chuyển đổi xanh vào năm 2030.
Tuy nhiên, các biện pháp khuyến khích để thu hút đầu tư tư nhân và giải quyết vấn đề nêu trên vẫn chưa có.
Để đạt mục tiêu đạt mức phát thải CO2 dòng bằng không vào năm 2050, đòi hỏi EU đầu tư lớn vào lưới điện, cơ sở lưu trữ năng lượng và thu hồi carbon.
Nhưng từ năm 2010 đến năm 2018, tổng vốn đầu tư vào lưới điện ở các nước EU mới chỉ đạt khoảng 32 tỷ euro.
RT cho biết thêm, nếu nguồn tài chính.
Cho cải thiện hạ tầng năng lượng vẫn ở mức như trên cho đến năm 2050.
Thì mức chênh lệch giữa số vốn đầu tư và số tiền cần thiết sẽ là 60.
Vì vậy, RT hối thúc các nhà hoạch định chính sách cần quan tâm giải quyết vấn đề này một cách khẩn cấp.
Trước đây, các nước giàu từng cam kết sẽ chi 100 tỷ đô la Mỹ mỗi năm kể từ năm 2020 để giúp ngăn chặn trái đất ấm lên.
Nhưng trên thực tế họ đã không thực hiện đúng cam kết.
Với việc hiểm họa biến đổi khí hậu đã cận kề, thiệt hại do các đợt nắng nóng gây thiệt hại về người, hạn hán.
Và mực nước biển dâng ngày càng cao, mức chi 100 tỷ đô la Mỹ như cam kết nêu trên hiện chỉ như muối bỏ bể.
So với nhu cầu thực tế. Tài chính cho chống biến đổi khí hậu và trách nhiệm của các nước giàu sẽ trở thành vấn đề gai góc.
Tại hội nghị ở Baku tháng 11 năm 2024.
Trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu, một vấn đề cấp bách nữa đang đặt ra là quỹ thời gian không còn nhiều.
Để ngăn chặn biến đổi khí hậu không diễn biến nhanh đến mức tồi tệ.
Thư ký điều hành Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu UNFCCC.
Simon Stiell vừa cảnh báo cộng đồng quốc tế chỉ còn 2 năm để hành động nhằm ngăn chặn tình trạng biến đổi khí hậu trở nên tồi tệ hơn.
Tuy nhiên, vấn đề trái đất nóng lên đang dần chệch ra khỏi chương trình nghị sự của các chính trị gia trên thế giới.
Theo ông Steele, khoảng thời gian 2 năm tới có ý nghĩa quyết định đối với sự thành bại của cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Trong khi đó, giới khoa học cho biết việc giảm 50% lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính vào năm 2030 là vô cùng quan trọng.
Để hạn chế mức tăng nhiệt độ trung bình toàn cầu ở 1,5 độ C, giới hạn giúp có thể tránh được những tác động nguy hiểm nhất của biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, lượng phát thải khí CO2 trong lĩnh vực năng lượng của thế giới năm 2023 vẫn tăng cao kỷ lục.
Và các cam kết hành động chống biến đổi khí hậu đến nay chưa thể đáp ứng mục tiêu giảm lượng khí thải toàn cầu vào năm 2030.
Để đưa thế giới thoát khỏi hiểm họa cận kề từ biến đổi khí hậu, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres mới đây đã kêu gọi đoàn kết.
Để đương đầu với tình trạng khẩn cấp về khí hậu.
Ông đề nghị tất cả quốc gia cam kết thực hiện những đóng góp mới ở cấp quốc gia vào năm 2025.
Phù hợp với việc hạn chế mức tăng nhiệt độ toàn cầu ở mức 1,5 độ C.
Theo đó, cần tăng gấp đôi kinh phí thích ứng lên ít nhất 40 tỷ đô la Mỹ hàng năm vào năm 2025 để bảo đảm công bằng về khí hậu.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc khẳng định nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Phải có trách nhiệm đặc biệt trong chống biến đổi khí hậu.
Bởi họ chịu trách nhiệm về 80% lượng khí thải toàn cầu.
Phần chi tiết dự báo thời tiết của các khu vực ngày 1 tháng 5. Thành phố Hà Nội, ngày nắng, không mưa, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 26 đến 38 độ. Phía Tây Bắc Bộ, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt. Chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 23 đến 39 độ, có nơi trên 39 độ. Phía Đông Bắc Bộ, nắng nóng có xu hướng giảm dần, chiều tối và đêm có mưa vài nơi, nhiệt độ dao động trong khoảng từ
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, ngày nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 đến 40 độ, có nơi trên 40 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 26 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Nhiệt độ giao động trong khoảng từ 22 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.